Ngày 4 tháng 11 tại Hà Nội, lực lượng liên ngành đã lên tăng cường phối hợp kiểm tra đột xuất.
Xét nghiệm các chất gây nghiện của lái xe và phụ xe ngay tại các bến xe, xử lý nghiêm lái xe vi phạm.
Việc kiểm tra sẽ được tiến hành thường xuyên, liên tục, đặc biệt là vào cuối năm nay.
Đối với trường hợp dương tính sẽ bị đình chỉ, không cho điều khiển phương tiện, tạm giữ bằng lái.
Đồng thời liên hệ với bến xe và đơn vị kinh doanh vận tải yêu cầu tạm thời không sử dụng các lái xe này.
Cho đến khi có kết quả xét nghiệm máu. Và cơ bản là các lái xe đều chấp hành tốt. Thì có hai cái lái xe ở bến xe Yên Nghĩa có qua nước sử nước tiểu thì có dương tính với cả chất morphin. Tuy nhiên là khi mà xét nghiệm máu thì đã.
Ngoài việc kiểm tra, lực lượng chức năng phối hợp với bến xe đẩy mạnh công tác tuyên truyền lái xe.
Hành khách, công tác phòng chống dịch COVID-19, bảo đảm vệ sinh môi trường.
Thực hiện nghiêm việc đeo khẩu trang bởi vẫn còn một số nhà xe, hành khách vẫn còn chủ quan.
Lơ là chống dịch.
Với mục tiêu bảo đảm tốt công tác phục vụ hành khách, an toàn giao thông trong thời gian Tết đang cận kề.
Hà Nội đã yêu cầu các bến xe luôn nâng cao việc bảo đảm vệ sinh môi trường.
Xanh sạch đẹp, tăng cường thường xuyên và liên tục nhằm hạn chế tận gốc các nguy cơ rủi ro chất kích thích gây ra.